Tại tỉnh Quảng Trị, phòng khám đa khoa khu vực Bồ Bản thuộc Bệnh viện huyện Triệu Phong được thành lập từ năm 19.
Với chức năng là cấp cứu, khám chữa bệnh cho nhân dân 6 xã vùng ven phía đông của huyện Triệu Phong.
Với dân số là hơn 50.000 người.
Tuy nhiên, từ khi có thông tuyến, chuyên môn kỹ thuật và lượng bệnh nhân đến phòng khám ngày càng đông.
Dẫn đến tình trạng thường xuyên quá tải.
Đã cuối giờ chiều, nhưng phòng điều trị đông y, phòng khám đa khoa khu vực Bồ Bản, huyện Triệu Phong.
Vẫn đông kín bệnh nhân đến điều trị và thăm khám.
Theo ghi nhận, căn phòng chưa đầy 40 m hai nhưng được bố trí đến 10 giường bệnh.
Kèm theo máy móc và một bàn làm thủ tục hành chính.
Thiếu phòng chờ, nhiều người phải chen chúc nhau, kẻ đứng, người ngồi trong và ngoài phòng bệnh.
Nhân viên ở đây cho biết, những ngày mưa, cả y bác sĩ và bệnh nhân phải vất vả hơn nhiều.
Đây là bệnh viện.
Khu vực của Bộ Bản thì gần dân, cho nên là bệnh nhân tới đấy rất đông, khám chữa bệnh.
Vì là cơ sở vật chất là còn thiếu thốn, thành thử là có khi là 2-3 bệnh nhân là nằm một giường.
Rất cực khổ cho bác sĩ mà cũng cực khổ cho bệnh nhân.
Trong những năm qua, phòng khám đa khoa khu vực Bồ Bản đã thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh.
Với kết quả thống kê hàng năm đạt và vượt chỉ tiêu kế hoạch giao từ 130 đến 150%.
Lượng bệnh nhân đến khám và điều trị đông với mức bình quân mỗi ngày từ 80 đến 140 lượt.
Nên thường xuyên xảy ra tình trạng quá tải.
Số giường bệnh thực kê đã tăng từ 15 đến 70 giường bệnh, vẫn không đáp ứng được nhu cầu phục vụ bệnh nhân.
Cùng với đó, cơ sở vật chất xuống cấp khiến cho công tác khám chữa bệnh ở đây gặp nhiều khó khăn.